Kính chào quý vị và các bạn.
Trong 2 ngày tới, tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ phổ biến nhiều mây.
Có sương mù và mưa nhỏ vào lúc sáng sớm, trong ngày đôi lúc hửng nắng.
Với nhiệt độ tăng nhẹ lên ngưỡng 17 hai mươi 28 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó từ chiều tối ngày 31, khi chịu ảnh hưởng của đợt không khí lạnh mới.
Dồn xuống với cường độ khá mạnh thì mưa rông trên khu vực sẽ tăng lên diện giải rác.
Cục bộ có điểm mưa vừa mưa to kèm tố lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Cùng với đó, nền nhiệt cũng giảm đáng kể, trời chuyển rét cả ngày.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, 2 ngày tới cũng chỉ có mưa vài nơi.
Sáng sớm có sương mù, trời rét, đến trưa chiều trời hửng nắng.
Với nhiệt độ cao nhất đạt ngưỡng là 25 hai mươi tám độ, khu Tây Bắc có nơi trên 30 độ.
Và cũng từ đêm ngày 31 tháng 3, khi chịu tác động của không khí lạnh.
Thì mưa rông trên khu vực cũng tăng mạnh, cùng nền nhiệt giảm khá sâu.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn các hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc.
Và gió giật mạnh, người dân cần lưu ý đề phòng.
Sự suy yếu dần của khối không khí lạnh cũng sẽ tạo điều kiện cho nền nhiệt độ.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế tăng dần trở lại.
Nhiệt độ cao nhất 2 ngày tới phổ biến ở mức là 27 ba mươi độ, có nơi cao hơn.
Và sau đó cũng từ đêm ngày 31, khi chịu tác động của không khí lạnh.
Thì mưa rông trên khu vực sẽ tăng cả về diện và về lượng.
Cùng nền nhiệt độ giảm từ 3 đến 4 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết vẫn tương đối ổn định.
Trong hôm nay và ngày mai khi chỉ có mưa vài nơi vào lúc chiều tối.
Ban ngày trời có nắng nhiều.
Đến chiều tối mai, với sự nâng lên của rãnh thấp.
Thì khu vực sẽ có mưa rào và rông, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Sang đến ngày 31, khi kết hợp với không khí lạnh dồn xuống.
Lượng mưa tiếp tục gia tăng nên bà con cần hết sức lưu ý.
Với khả năng xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại vùng núi.
Và ngập úng cục bộ tại vùng trũng thấp ven sông.
Tại Tây Nguyên, do sự hoạt động của rãnh thấp xích đạo.
Nên 3 ngày tới mưa rông sẽ tăng về diện và lượng.
Có nơi mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to.
kèm tố lốc và gió giật mạnh, người dân cần lưu ý đề phòng.
Mưa tăng nên nền nhiệt trên khu vực sẽ giảm nhẹ.
Từ 1 đến 2 độ trong thời đoạn tới.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, trong thời đoạn 3 ngày tới tại đây.
Cũng chịu tác động của rãnh thấp xích đạo nâng trục dần lên phía bắc.
Nên có mưa rào và rông trên diện rộng.
Cục bộ có điểm có mưa vừa mưa to đến rất to.
kèm tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Do mưa lớn nên nền nhiệt trên khu vực cũng giảm.
Nắng nóng tạm thời chấm dứt.